Hãng nghiên cứu thị trường Ipsos cho biết có khoảng 90% người Việt Nam tham gia khảo sát đã khẳng định thu nhập bị giảm đi do dịch COVID-19 bùng phát.
Tổng cục Thống kê cũng công bố có 31 triệu người bị mất việc làm hoặc giảm thu nhập vì COVID-19.
Thu nhập bị ảnh hưởng khiến cho thói quen hàng ngày cũng thay đổi đáng kể.
Đó là việc các khoản chi tiêu bị giảm như du lịch, ăn uống, quần áo và thiết bị điện tử.
Cắt giảm mua sắm tại siêu thị, thay vào đó là dịch vụ giao hàng tại nhà.
Sự thay đổi này dẫn đến thói quen thanh toán bằng tiền mặt giảm 46%, còn thanh toán online lại tăng vọt.